Tại Đà Nẵng, Hội Truyền thống Trường Sơn đường Hồ Chí Minh, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn.
Được thành lập từ năm 2016, Hội truyền thống Trường Sơn đường Hồ Chí Minh, thành phố Đà Nẵng có 700 hội viên là cựu quân nhân, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trên địa bàn.
Qua 3 năm hoạt động, hội đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa như giúp nhau làm kinh tế, xoa đói giảm nghèo, nâng cao chất lượng đời sống cho từng hội viên.
Hội cũng đã vận động quỹ xây nhà tình thương cho ba gia đình, tặng 23 sổ tiết kiệm cho các hội viên có hoàn cảnh khó khăn.